Thưa quý vị và các bạn, như vậy là ngày mai ngày 22 tháng 5 sẽ diễn ra cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng của đất nước.
Trong những ngày này, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã xây dựng kế hoạch tăng cường lực lượng, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Mở đầu bản tin là tổng hợp của phóng viên INTV tại các địa phương.
Nhận thức được tầm quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trước khi diễn ra bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Lực lượng công an đã xây dựng kế hoạch, phân công lực lượng phương tiện, thực hiện đồng bộ các mặt công tác.
Trong đó chú trọng bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở, nắm chắc tình hình và xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự xảy ra theo phương châm tại chỗ.
Với mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự tuyệt đối trước và trong ngày bầu cử, đến thời điểm này, gần 400 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Thái Bình được tăng cường.
Và lực lượng công an huyện, thành phố đang tích cực phối hợp với ban bầu cử, tổ bầu cử, lực lượng công an xã, dân quân tự vệ, bảo vệ an toàn khu vực bỏ phiếu.
Đảm bảo mọi điều kiện tốt nhất để mỗi cử tri phát huy quyền làm chủ, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền của dân, do dân và vì dân.
Những ngày qua thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn của tỉnh cơ bản được ổn định, trong đó lực lượng công an làm nòng cốt. Chúng tôi cũng đã có phương án triển khai tăng cường cán bộ xuống cơ sở để giải quyết kịp thời những vấn đề nổi lên về an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời tăng cường chế độ trực ban trực chiến cũng như tuần tra lưu động, phòng chống cháy nổ, kiểm soát tốt tình hình, không để bị động bất ngờ.
Và chúng tôi cũng sẽ thực hiện tốt cái nhiệm vụ chức năng của tiểu ban an ninh trật tự, đảm bảo cho cuộc bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp được thành công tốt đẹp.
Ghi nhận tại khu vực Tây Nguyên, ngay từ đầu tháng 4, Công an Đắk Lắk đã tăng cường cán bộ chiến sĩ tuần tra ngày đêm, trong đó chủ động nắm tình hình, vô hiệu hóa những âm mưu phá hoại của các đối tượng Phun Rô.
Các tà đạo lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để kích động, xuyên tạc, phá hoại các hoạt động bầu cử.
Bên cạnh công tác giữ gìn đảm bảo an ninh trật tự, công an các địa phương chú trọng đến công tác tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường, đảm bảo an toàn giao thông cho người, phương tiện khi tham gia, quyết tâm không để tình trạng ùn tắc giao thông hay xảy ra tai nạn giao thông trong ngày bầu cử. Tôi còn tăng cường công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật về an toàn giao thông. Không những thế, chúng tôi còn tổ chức các cái khảo sát các cái tuyến đường cũng như các cái địa bàn trọng điểm nơi có bầu cử để nhằm có những cái phương án kịp thời giải tỏa, phân luồng khi chẳng may ùn tắc giao thông, phục vụ nhân dân đến bầu cử một cách an toàn, thuận lợi. Có thể nói cùng với việc làm tốt công
các tà đạo lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để kích động xuyên tạc phá hoại các hoạt động bầu cử

các tà đạo lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để kích động xuyên tạc phá hoại các tuyến đường đảm bảo an ninh trật tự xuyên tạc phá hoại các tuyến đường đảm bảo an ninh trật tự
Bọn chúng đã liên tiếp tiến hành các chiến dịch đông tiến nhằm chuyển số lượng lớn súng đạn, lựu đạn, mìn, chất nổ, tiền giả, ma túy vào Việt Nam để phá hoại xã hội, khủng bố chính quyền, người dân.
Ở bên ngoài, mặt trận Hoàng Cơ Minh còn thành lập một đội ám sát bí mật có bí danh K9, thực hiện nhiệm vụ ám sát, đốt trụ sở và khủng bố những ai dám thách thức giấc mộng khơi mào lại chiến tranh Việt Nam của tổ chức này.
Sau khi mặt trận Hoàng Cơ Minh tan rã, Việt Tân tiếp tục hoạt động bạo động, cử nhiều lượt đối tượng xâm nhập về nước, mang theo vũ khí, chất nổ để khủng bố, gây tiếng vang, nhưng đều bị ta phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Thôn ngoại thành mới đạt tín hiệu tích cực. 37 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc.